Nhiều ngày qua tại các huyện miền núi của tỉnh Phú Yên như Sông Hinh và Sơn Hòa.
Liên tiếp xảy ra cháy mía trên diện tích lớn, gây thiệt hại cho nông dân hàng trăm triệu đồng.
Hai vụ cháy gần đây nhất vừa xảy ra tại thị trấn Hai Riêng, huyện miền núi Sông Hinh.
Và xã Sơn Nguyên, huyện miền núi Sơn Hòa.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng xe chuyên dụng đã được huy động cùng người dân dập lửa.
Nhưng đã có gần 11 hectare mía bị thiêu dụi hoàn toàn, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân chính của các vụ cháy là do nông dân thường đốt lá mía để vệ sinh đồng ruộng.
Gặp nắng nóng, gió thổi mạnh dẫn đến cháy lan sang diện tích mía lân cận.
Hiện đang là mùa thu hoạch mía, cũng đang là mùa nắng nóng bắt đầu.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên đề nghị các địa phương tuyên truyền khuyến cáo.
Người dân đề cao cảnh giác đề phòng cháy mía và nguy cơ cháy rừng.